các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chú tỉnh Hòa Bình, Nguyễn Ngọc Thực, chú thành phố Bắc Giang, Vũ Văn Cương, chú tỉnh Thái Nguyên và Chu Văn Tám, chú tỉnh Cao Bằng. Đồng thời.
Tuyên phạt tù chung thân với hai bị cáo Hoàng Thị Hương, chú tỉnh Cao Bằng, Trần Thị Nhâm, chú tỉnh Lạng Sơn. Theo cáo trạng, từ tháng 10 năm 2010 đến ngày 14 tháng 8 năm 2000.
Mười ba, các đối tượng trên mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Trong đó nhiều nhất là Lê Quang Đông, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép 228 bánh heroin.
Với tổng trọng lượng tới 78.821,4 gram và 18,190 gam ma túy tổng hợp.
Ngoài ra, Đông còn tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép một khẩu súng quân dụng.
Và 88 viên đạn.
Nguyễn Ngọc Thực đã 8 lần thực hiện mua bán trái phép 31 bánh heroin, trọng lượng 10.716,7 gram.
Vũ Văn Cương và Chu Văn Tám, mỗi bị cáo đều có hai lần mua bán trái phép chất ma túy.
với số lượng mỗi bị cáo tới 30 bánh, trọng lượng 10.371 gram.